Thưa quý vị, tàu QNG 96446 TS do Dương Minh Thuấn làm thuyền trưởng đã về bờ an toàn.
Sau khi bị tàu cảnh sát biển của Trung Quốc ngăn cản cướp phá tài sản.
Khi đang hoạt động khai thác hợp pháp tại vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam.
Còn một tàu khác vẫn đang trên đường trở về cảng cá An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Điều đáng lên án ở đây là ngoài việc bị lấy đi thiết bị liên lạc.
Các ngư dân của chúng ta còn bị đánh đập bằng dùi cui điện.
Và bị bắt ép ký vào bản biên bản vi phạm chủ quyền.
sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình công an nhân dân
Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
May mắn sống sót trở về, nhưng 16 ngư dân trên tàu QNG 96446 TS.
Do Dương Minh Thuấn làm thuyền trưởng vẫn chưa khỏi bàng hoàng.
Khi kể lại giây phút bị tàu cảnh sát biển Trung Quốc rượt đuổi.
Sau đó tông thẳng vào tàu.
Làm gãy và đứt mũi tàu. Còn bị dùng dùi cui điện trấn áp. Sau khi khống chế thì nó nhả qua đông lắm, chừng cái tô lộn, chừng cái quán là biết cái chế độ cái của nó rồi là mình phải nằm ấp mặt. Thì nó nhả qua tôi nó thấy là dốt.
Người ta nó biểu dồn tới hết. Thì dồn tới hết là nó lòm vậy lòm, nó ấp mạc xuống vô cho nó lòm vậy nó lòm, nó không chế mình, nó không cho ngát. Hệ thằng nó ngát lên nhá, nó lấy cái dù cùi điện của nó chấm vào nó bấm cái cổ buổi chiều. Bị bắt đầu nó lấy sang bơm vào bơm đầu tao biết ngó. Tao ngồi ngồi ở đây nè, bơm vào mới bắt đầu biết ngó nó. Một thằng nó cầm cái cây vậy nó tới quất ngay đầu tao tay liệt, nó bấm hàng câu nè. Mẹ cấp giờ cái còn nhất nè. Trước đó, ngày 17 tháng 8, khi tàu QNG 96446TS đang đánh bắt tại vùng biển Hoàng Sa.
Thì bị tàu cảnh sát biển Trung Quốc mang số hiệu 46102 rượt đuổi.
Sau một tiếng không thể tiếp cận, tàu cảnh sát biển Trung Quốc.
Đã hút thẳng vào tàu của 16 ngư dân, sau đó dùng xuồng bay kẹp mạng.
Để.

Ép các ngư dân điểm chỉ vào biên bản vi phạm chủ quyền Tây Sa của Trung Quốc.
Đồng thời đe dọa sẽ bỏ tù nếu vi phạm lần hai.
Thằng thông dịch viên nó nói là đây là vùng biển của coi như Tây Hoa của Trung Quốc.
Anh xâm phạm quyền lãnh thổ, tức là nó có quyền hành.
Dạy cái nó lùm lùm không khoảng chịu ký.
thằng đói thằng đói thằng đói thằng đói thằng đói thằng đói thằng đói
Một già hết, quán coi như cũng phải lan ta cái.
Sau khi cưỡng ép 16 ngư dân điểm chỉ vào biên bản vi phạm.
Đồng thời tiến hành quay phim, chụp ảnh.
Những người trên tàu 46102 của Trung Quốc đã lấy đi hai hệ thống liên lạc ICOM.
Máy định vị, hai thúng đi biển, 1 tấn cá vừa đánh bắt được.
Và hút một lượng dầu lớn trong khoang máy.
Rồi thả trôi thuyền của ngư dân rồi bỏ đi.
Sau khi dùng vũ lực để trấn áp, 16 ngư dân trên thuyền đã cố gắng thoát khỏi sự chèn ép.
Tuy nhiên, tàu Trung Quốc đã đâm thẳng vào mạn tàu của ngư dân, gây thiệt hại về tàu.
Sau khi đâm thẳng vào tàu thì các lực lượng của Trung Quốc đã nhảy lên tàu cướp đi toàn bộ máy móc ngư cụ và hút cả dầu và cá mà ngư dân đã đánh bắt được.
Tình trạng này đã diễn ra rất nhiều năm và vẫn diễn ra phổ biến trên vùng biển Hoàng Sa và Trường Sa, ngư trường truyền thống của ngư dân Việt Nam.